Để ngăn chặn dịch COVID-19 lây lan qua đường cảng biển, biên giới biển.
Tỉnh Quảng Ngãi đã lập 9 chốt kiểm tra tại cảng biển.
Và 7 chốt kiểm tra tại các trạm kiểm soát biên phòng.
Chốt kiểm soát hoạt động 24 trên 24 giờ để phòng chống dịch COVID-19.
Các chốt kiểm soát người nhập cảnh tuyến hàng hải chủ yếu ở vùng biển cảng Dung Quất.
Khu kinh tế Dung Quất, nơi tàu thuyền trong nước, quốc tế cập cảng vận tải hàng hóa, thiết bị.
Các chốt kiểm tra tuyến biên phòng tại cửa biển tàu thuyền, ngư dân, tuyến biển Lý Sơn, Bình Sơn, Sa Huỳnh.
Các chốt ở cảng biển, cửa biển bố trí ca trực gồm lực lượng biên phòng, nhân viên y tế địa phương.
Các thuyền viên xuất nhập cảnh được yêu cầu kiểm dịch y tế, truy xuất hành trình chính xác, kịp thời.
Các thuyền viên tàu thủy nội địa, tàu chuyển cảng, kiểm dịch, đo thân nhiệt, khai báo y tế, hành trình của tàu.
Riêng đối với các chốt tại trạm kiểm soát biên phòng kiểm soát tàu cá có hành trình từ các tỉnh về, phải đo thân nhiệt, kê khai y tế.
Tính đến nay, tỉnh Quảng Ngãi ghi nhận 3 ca mắc COVID-19 đang được điều trị tại Trung tâm Y tế Bình Sơn.
Việc kiểm soát người nhập cảnh và tàu thuyền cảng biển nhằm ngăn chặn dịch từ các nguồn tuyến hàng hải.